Tập đoàn Cao su Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai tổ chức lễ khởi công dự án đầu tư xây dựng và kinh doanh kết cấu hạ tầng khu công nghiệp Nam Pleiku.
Từ nhiều lợi thế về địa lý, nguồn nguyên liệu, dự án đang mở ra nhiều cơ hội thu hút các nhà đầu tư.
Với nguồn vốn đầu tư trên 517 tỷ đồng, dự án đầu tư xây dựng và kinh doanh kết cấu hạ tầng khu công nghiệp Nam Pleiku được thực hiện trong 50 năm, có quy mô hơn 190 ha.
Thời gian lấp đầy khu công nghiệp trong vòng 5 năm. Với lợi thế nằm ngay trục quốc lộ 14 và vùng nguyên liệu, dự án hứa hẹn thu hút nhiều nhà đầu tư, thực hiện các dự án đầu tư, chế biến các mặt hàng thế mạnh có sẵn của địa phương.
Dự kiến sau khi hoàn thành, dự án sẽ góp phần thúc đẩy tốc độ phát triển kinh tế xã hội và chuyển dịch cơ cấu của vùng phía Nam Pleiku nói riêng và của tỉnh Gia Lai nói chung.
Tại lễ khởi công đã có 6 nhà đầu tư đăng ký các dự án đầu tư tại nơi đây với tổng diện tích đăng ký là gần 75 hectare.